Trong diễn biến liên quan, sau khi được Thượng viện chấp thuận vào đầu tháng 4 này.
Dự luật cho thuê cho mượn vũ khí phòng thủ dân chủ dành cho Ukraine tiếp tục được Hạ viện Mỹ thông qua.
Với 417 phiếu thuận và 10 phiếu chống, Hạ viện Mỹ ngày 28 tháng 4 đã thông qua dự luật xóa bỏ một số ràng buộc.
Đối với việc viện trợ vũ khí cho Ukraine trong bối cảnh xung đột Nga-Ukraine leo thang.
Được Thượng viện Mỹ thông qua vào đầu tháng 4 này, dự luật cho thuê, cho mượn vũ khí phòng thủ dân chủ dành cho Ukraine.
Làm sống lại chương trình mà Washington từng áp dụng để cung cấp thiết bị quân sự cho những nước tham chiến trong Thế chiến thứ hai.
Trong khi vẫn giúp Mỹ đứng ngoài cuộc xung đột.
Tất cả các thành viên của phe Dân Chủ đã bỏ phiếu ủng hộ, còn 10 thành viên phản đối đều là các nghị sĩ Cộng hòa.
Dự luật cho phép Nhà Trắng cho Ukraine hoặc bất cứ quốc gia Đông Âu nào bị ảnh hưởng bởi cuộc tấn công của Nga.
Thuê hoặc mượn trang thiết bị quốc phòng để giúp gia tăng khả năng phòng thủ của các nước đó.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã yêu cầu Quốc hội viện trợ thêm 33 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ Ukraine trong cuộc xung đột đang diễn ra với Nga.
Một phần lớn của gói viện trợ khổng lồ được dành cho viện trợ quân sự và an ninh bổ sung, trong khi phần còn lại sẽ được sử dụng để hỗ trợ kinh tế và nhân đạo.
Trong một diễn biến liên quan, Quốc hội Đức cho biết nghị quyết cung cấp vũ khí hạng nặng cho Ukraine được thông qua với 586 phiếu ủng hộ, 100 phiếu chống và 7 phiếu trắng. Und sage auch noch mal nach draußen, die Abstimmung ist eröffnet, damit in der Lobby.
Về phần mình, Nga khẳng định việc các nước phương Tây vận.
Chuyển vũ khí cho Ukraine là hành động đe dọa đến an ninh của toàn châu Âu, kích động bất ổn tại khu vực này.